Theo thống kê của Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau, từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 6 tháng 10, có gần 20.000 người từ các tâm dịch đổ về quê ở Cà Mau.
Và dự kiến tình trạng này tiếp tục gia tăng trong những ngày tới, dẫn đến việc sự quá tải cũng như nguy cơ lây nhiễm chéo SARS-CoV-2 tại các khu cách ly tập trung.
Ông Huỳnh Quốc Việt, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Chỉ huy trưởng Sở Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh.
Cùng Ban Thường vụ Tỉnh ủy Cà Mau đã thống nhất các biện pháp về cách ly y tế tại nhà đối với những người về tỉnh tự phát để họ đảm bảo các yêu cầu, điều kiện theo quy định.
Thời gian cách ly tại nhà là 28 ngày liên tục nhằm đảm bảo phòng chống dịch covid 19, hạn chế lây nhiễm chéo trong khu vực cách ly tập trung.
Ubnd tỉnh đã quy định người được phép cách ly y tế tại nhà phải được tiêm một hoặc hai liều vaccine phòng covid 19 đủ 14 ngày khi về đến Cà Mau.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2, người đã khỏi bệnh COVID-19 trong thời hạn 6 tháng khi về đến Cà Mau có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Những người còn lại khi về đến Cà Mau phải có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 bằng phương pháp real-time PCR lần 1 thì phải có nhà ở riêng biệt.
Không sống chung với người dân ở địa phương. Nhà của người được cách ly y tế phải thuận lợi về giao thông để thuận tiện cho việc kiểm tra, giám sát y tế và dịch vụ y tế.
Trước nhà có gắn biển cảnh báo nhà có người cách ly y tế và ghi rõ họ tên, số điện thoại người được cách ly y tế để cán bộ y tế và thành viên tổ phòng chống dịch COVID-19 cộng đồng hỗ trợ.